Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 29 tháng 7.
Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 446 ca.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tại Đà Nẵng tiếp tục điều tra dịch tễ.
Lập danh sách các trường hợp tiếp xúc gần, xử lý triệt để ổ dịch theo quy định, không để lây lan.
Trong 446 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 369 ca, số ca còn đang điều trị là 77 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.244.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 375 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.996 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 3 352 người.